Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định hỗ trợ kinh phí cho các địa phương khắc phục hậu quả do mưa đá.
Rông lốc và mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi phía Bắc 8 tháng đầu năm 2023.
Thủ tướng Chính phủ quyết định trích 61,876 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020.
Để hỗ trợ cho bốn địa phương gồm Bắc Cạn, Lạng Sơn, Lai Châu, Lào Cai khắc phục thiệt hại về nhà ở do mưa đá.
Rông lốc gây ra, tạm cấp bổ sung 320 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020 cho 9 địa phương.
Gồm Hà Giang, Điện Biên, Phú Thọ, Lai Châu, Cao Bằng, Tuyên Quang, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai.
Để khắc phục thiệt hại do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất 8 tháng đầu năm 2020 gây ra theo thứ tự ưu tiên như sau.
Hỗ trợ dân sinh, hỗ trợ gia đình có người bị chết, mất tích, nhà ở bị hư hỏng.
Di dân khẩn cấp khu vực vừa bị thiệt hại, hỗ trợ sản xuất nông nghiệp bị thiệt hại.
Khắc phục cấp bách cơ sở hạ tầng thiết yếu bị hư hỏng nặng do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất.
Đê điều, thủy lợi, giao thông nội tỉnh, y tế, trường học, công trình cung cấp nước sạch.
Trụ sở và các công trình thiết yếu khác.